Ngày 8 tháng 5, Công an thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu cho biết đã tiếp nhận và điều tra vụ việc người đàn ông bị đánh hội đồng ở một cây xăng trên địa bàn.
Trong đơn tố cáo của anh Nguyễn Hữu Công, sinh năm 1987, trú tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, gửi công an phường Đông Phong, thành phố Lai Châu nêu rõ.
Vào khoảng 7 giờ 15 phút ngày 1 tháng 5, anh Công lái xe khách 16 chỗ mang biển số 29B61420 đến cửa hàng xăng dầu số 20 gần nhà nghỉ Hoa Ban, phường Đông Phong.
Để đổ dầu thì xuất hiện nhóm đối tượng bao gồm ba người: Sơn, Dương, Tú, lái phụ xe 25B 00244 của nhà xe Tuấn Hồng xông vào hành hung.
Các nhóm đối tượng liên tục đánh anh Công khiến anh bị đa chấn thương bất tỉnh, máu chảy nhiều ở mũi, mắt.
Sau đó anh Công được người dân đưa vào bệnh viện đa khoa Lai Châu để cấp cứu.
Do thương tích nặng, anh Công được chuyển tuyến lên Bệnh viện Mắt Trung ương Hà Nội chữa trị và chuyển sang Bệnh viện Quân y 103 để phẫu thuật.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, người nhà anh Công đã trích xuất camera an ninh của cửa hàng xăng dầu số 20.
Đoạn clip dài hơn một phút ghi lại cảnh anh Công dừng xe xuống đổ dầu thì có ba người chạy đến và đánh anh.
Trong đó hai người mặc áo thun đen rất hung hãn. Sau đó anh Công đã nằm im, bất tỉnh và được nhiều người căn ngăn, nhưng nhóm đối tượng vẫn hành hung đánh tiếp.
Chị Nguyễn Thị Quỳnh Trang, vợ anh Công cho biết, trưa ngày 7 tháng 5, chồng của chị đã phẫu thuật thành công và đang trong quá trình điều trị tại bệnh viện Quân.
Gia đình chị đã kiến nghị cơ quan chức năng vào cuộc xử lý nghiêm vụ việc.
Trao đổi với ông Nguyễn Minh Sơn, giám đốc bến xe khách tỉnh Lai Châu cho biết, anh Công là chủ nhà xe Trần Phương.
Hai nhà xe Trần Phương và Tuấn Hồng chuyên chạy tuyến Lai Châu Lào Cai.
Bến xe khách tỉnh Lai Châu chỉ quản lý ở trong bến, vụ việc xảy ra ở ngoài khu vực bến xe quản lý.
Ông Sơn cho biết do không có khách, hai xe đều không làm thủ tục xuất bến.
Sau khi biết được thông tin, ban quản lý bến xe khách tỉnh đã mời hai nhà xe lên làm việc và đình chỉ tạm thời hoạt động của hai nhà xe 10 ngày đến khi cơ quan chức năng giải quyết xong vụ việc.
Đơn vị đã báo cáo việc lên Sở Giao thông Vận tải.
Công an thành phố Lai Châu cho biết vụ việc đang trong quá trình điều tra.
Nguyên nhân ban đầu xuất phát từ mâu thuẫn tranh giành khách tại bến xe.
Ba đối tượng đánh anh Công là Nguyễn Văn Sơn, Nguyễn Xuân Dương cùng sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú ở Thanh Hóa và Lưu Thanh Tú sinh năm 2006, trú tại phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Cơ quan công an đã củng cố hồ sơ giám định thương tật của anh Công để xử lý theo đúng quy định.
Khi có kết quả vụ việc sẽ thông tin thêm với báo chí.
Sau khi clip nhóm người đánh anh Công được chia sẻ trên mạng xã hội Facebook, cộng đồng mạng cùng với người dân vô cùng phẫn nộ, bất bình, đề nghị cơ quan chức năng xử lý nghiêm.
Đánh hội đồng là trường hợp nhiều người cùng đánh gây thương tích cho một người khác.
Đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm quyền bất khả xâm phạm về thân thể, quyền bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe của cá nhân mà pháp luật bảo vệ.

Tịch thu tăng vật, phương tiện vi phạm. Trường hợp truy cứu trách nhiệm hình sự.
Căn cứ tại điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai.
Những người cùng tham gia đánh hội đồng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích, gây thương tích cho những người khác từ 11% trở lên hoặc dưới 11% nhưng thuộc các trường hợp.
Dùng vũ khí, vật liệu nổ, hung khí nguy hiểm hoặc thủ đoạn có khả năng gây nguy hại cho nhiều người, dùng acid nguy hiểm hoặc hóa chất nguy hiểm.
Đối với người dưới 16 tuổi, phụ nữ mà biết có thai, người già yếu.
ốm đau hoặc người khác không có khả năng tự vệ, có tổ chức có tính chất côn đồ.
Mức phạt cơ bản của người phạm tội là cải tạo không giam giữ từ 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Với các khung phạt tăng nặng, người phạm tội có thể bị hình phạt đến 20 năm tù hoặc thậm chí là tù chung thân.
Bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của các vụ đánh hội đồng, do đó việc trang bị kiến thức cho bản thân và các kỹ năng xử lý tình huống, cách tự vệ khi bị đánh hội đồng là một điều rất cần thiết.
Điều này sẽ giúp bạn bảo vệ sự an toàn cho sức khỏe và tính mạng của bạn trong những trường hợp nguy hiểm.
Tấn công hội đồng là hình thức gây thương tích đang trở nên phổ biến hiện nay.
Bất kỳ ai cũng có thể trở thành mục tiêu của các kẻ xấu. Do đó, để kịp thời đưa ra phương án phòng vệ chính đáng, giúp đảm bảo an toàn cho bản thân, đầu tiên bạn cần nhận biết một số vụ đánh hội đồng là như thế nào.
Đặc điểm của vụ tấn công hội đồng đó là do hai hoặc nhiều người cố ý tấn công gây thương tích cho nạn nhân.
Hành vi này đã được lên kế hoạch, chuẩn bị về địa điểm, thời gian từ trước để khiến cho người bị hại bất ngờ, từ đó không thể nhờ sự trợ giúp từ bên ngoài.
Nếu nạn nhân không biết được cách tự vệ khi bị đánh hội đồng, thường sẽ bị đánh đập dã man, thương tích đầy mình, để lại hậu quả nặng nề cả về thể xác lẫn tinh thần.
Do đó hành vi này cần phải lên án và có biện pháp xử lý theo đúng pháp luật để răn đe, dạy dỗ, trừng phạt những nhóm đối tượng gây án.
Bên cạnh đó còn giúp bảo vệ thân thể, sức khỏe và tính mạng của công dân.
Kỹ năng tự vệ khi bị đánh hội đồng là cách thức để phòng vệ chính đáng, giúp bảo vệ bản thân mà vẫn tuân thủ theo đúng quy định của pháp luật.
Khi trở thành nạn nhân, bạn cần phải luôn giữ bình tĩnh, quyết đoán, xem xét và đưa ra cách xử lý phù hợp với tình hình thực tế khi bị đánh hội đồng.
Thoát chạy là phương án tối ưu.
Như nội dung đã đề cập ở trên, đặc điểm của vụ đánh hội đồng là có rất nhiều người, các nhóm đối tượng sẽ có sự chuẩn bị từ trước, khiến bạn bị bất ngờ và không thể tìm được sự trợ giúp từ người khác.
Vì vậy, rất khó để bạn có thể chống trả hay cố gắng giảng hòa.
Cách tự vệ khi bị đánh hội đồng tốt nhất dành cho bạn ngay lúc này đó là quan sát môi trường xung quanh, lợi dụng sơ hở, lơ là của các nhóm đối tượng để chạy thoát càng nhanh càng tốt.
Hãy cố gắng chạy đến những địa điểm đông người hay trụ sở công an gần nhất để nhờ sự trợ giúp.
Tân dùng mọi vật ở trên đoạn đường để thoát chạy.
Để ngăn cản, làm chậm bước của các nhóm đối tượng trong quá trình bị đánh đuổi, bạn có thể hô hào để cầu cứu những người xung quanh, tận dụng địa hình để lẩn trốn hay tạo ra các chướng ngại vật, ném bất kỳ những vật cản nào trên đường về phía đối tượng.
Nhờ các đặc điểm yếu ở trên cơ thể để tấn công tự vệ.
Nạn nhân khi bị đánh hội đồng được quyền chống trả phòng vệ chính đáng, do đó trong trường hợp bị kẻ xấu vây quanh, không có cơ hội để thoát chạy, bạn có thể sử dụng nghiệp vụ an ninh để tự bảo vệ bản thân, tìm kiếm gậy gộc, gạch đá để làm vũ khí, ngăn chặn sự tấn công và đánh trả lại của các nhóm đối tượng cố tình hành hung.
Nếu không đủ sức lực và khả năng để chống trả, bạn hãy nhanh chóng nằm xuống, cuộn tròn lại, dùng mọi cách để bảo vệ các điểm yếu của bản thân như mặt, bụng, gáy, hạ bộ để giảm thiểu tối đa các tổn thương cho cơ thể.
Đặc biệt, bạn cần phải cố gắng ghi nhớ những đặc điểm nhận dạng của nhóm đối tượng tấn công, biển số xe, hung khí gây án để trình báo với cơ quan chức năng có thẩm quyền để xử lý.
Tố giác với cơ quan chức năng khi bị đánh hội đồng.
Sự sợ hãi và im lặng của các nạn nhân vô tình tiếp tay cho những hành vi của nhóm côn đồ hành hung đánh ghen tiếp diễn.
Do đó, nếu bị rơi vào tình thế bị đánh hội đồng, bạn cần phải tố giác với cơ quan chức năng ngay lập tức.
Hành động này không chỉ giúp bảo vệ quyền lợi, sức khỏe và tính mạng của bản thân mà còn giúp bảo vệ cộng đồng, đẩy lùi các tệ nạn xã hội để những kẻ phạm tội bị trừng phạt thích đáng.
Thọc hoặc cào vào mắt của kẻ tấn công.
Khi bị bắt giữ, việc thọc hoặc cào vào mắt của kẻ tấn công là một trong những kỹ năng tự vệ khi bị đánh hội đồng tối ưu để tạo cơ hội đào tẩu.
Tuy nhiên, bạn nên chọn thời điểm thích hợp để hành động để giúp gia tăng tỷ lệ thành công.
Bạn cần phải tránh không để cho kẻ bắt giữ bực tức nếu như bạn thất bại.
Khu vực mắt là vùng da mềm dễ bị tổn thương nên khi bị tấn công sẽ làm kẻ xấu đau đớn và có thể gây ra sơ hở để bạn có thể bỏ chạy.
Tuy nhiên, cần lưu ý rằng tấn công vào mắt của đối phương chỉ sử dụng trong tình huống cần thiết để tránh gây hậu quả nghiêm trọng cho cả hai bên.
Làm gì khi bị hội đồng trói tay chân?
Trong trường hợp bị trói, cách tự vệ khi bị đánh hội đồng trước hết phải dựa trên sự bình tĩnh của bản thân.
Sau đó suy nghĩ đến việc cởi trói và tìm kiếm cơ hội trốn thoát bằng cách tham khảo dưới đây.
Tình huống 1, cởi trói băng dính.
Bước 1. Quan sát xung quanh và đảm bảo không ai nhìn thấy những hành động cởi trói của bạn.
Bước 2, dùng sức nâng tay lên đầu hoặc giữ ở vị trí đó.
Bước 3, tập trung sức vào cánh tay, dứt khoát giật mạnh tay xuống lồng ngực để băng dính có thể bung ra.
Nên nhớ phải hành động dứt khoát và cần phải dùng sức hơn ở cánh tay.
Bước 4, tìm cơ hội chạy trốn.
Nếu hai chân có bị trói, bạn đặt hai tay ở giữa đầu gối, hướng xuống dưới và hành động nhanh chóng.
Tình huống 2, cởi trói dây zip.
Bước 1, đừng cố gắng chống trả mà hãy tỏ ra hợp tác bằng cách đưa tay sát vào trước lồng ngực.
Điều này nhằm tạo ra khoảng trống giữa cổ tay và tăng cơ hội cởi trói thành công.
Bước 2, dùng răng nới lỏng dây chói ra thêm một chút.
Bước 3, xây cổ tay để tìm cách thoát ra khỏi sức trói của dây zip.
Bước 4, khi một tay đã thoát, có thể dễ dàng để chạy trốn mà không bận tâm tay còn lại.
Tình huống 3, cởi trói bằng dây.
Bước 1, một sợi dây nhựa hoặc dây dù vừa là vận dụng để tự vệ, vừa là công cụ để cởi trói hiệu quả mà không thể nghi ngờ khi mang theo bên người.
Bước 2, quấn sợi dây dù quanh mắt cá chân tạo ra một vòng tròn qua bàn chân để tạo ra dây kéo cắt đứt dây trói bằng nhựa.
Bước 3, quá trình cắt dây có thể tốn rất nhiều thời gian, bạn nên phải đảm bảo không bị đối phương phát hiện.
Bước 4, sau khi đã cắt dây, bạn hãy nhanh chóng tìm đường trốn thoát, sau đó tìm người cứu giúp.
Trốn thoát trong khi kẻ tấn công đang bị vô hiệu hóa.
Cách ứng xử khi bị đánh hội đồng đó là trốn thoát chứ không phải đáp trả hay chịu đòn.
Bạn nên nhớ mục đích của tự vệ đó chính là đảm bảo bản thân, không phải để đánh nhau hay để trả thù.
Chính vì vậy, những kẻ tấn công bạn bị vô hiệu hóa thì hãy đến nhanh cơ quan cảnh sát để trình báo.
Một số dụng cụ tự vệ có thể vô hiệu hóa đối phương như trích điện, bình xịt thở cay.
Cách xử lý khi bị chặn đường.
Bạn đang bị theo dõi như con mồi và có thể bị tấn công bất ngờ, không có sự trợ giúp từ bên ngoài.
Những vụ tấn công như vậy thường là hậu quả nặng nề có thể đe dọa tới tính mạng.
Nếu bạn đang đi xe máy và bị một nhóm đối tượng đuổi theo và chặn đường.
Bạn nên nhanh chóng xuống xe, khóa cổ, cầm chìa khóa và bỏ chạy, vừa chạy vừa la lên cầu cứu.
Trong trường hợp này, bạn không nên cãi vã hay đối đầu với nhóm tấn công.
Nếu bạn bị vây kín, hãy đứng sát vào vật cản gần nhất để bảo vệ vị trí nguy hiểm trên cơ thể.
Cách tự vệ khi bị tấn công bằng dao.
Nếu bạn đang phải đối mặt với tình huống nguy hiểm, bạn có thể lựa chọn đối phó bằng cách bỏ chạy.
Ngược lại, nếu bạn tự tin vào khả năng chống trả thì hãy sử dụng động tác bẻ tay đối phương.
Để thực hiện động tác bẻ tay đối phương, bạn có thể sử dụng ngón cái của mình để nắm giữ cổ tay đối phương và bẻ ngược lại.
Hoặc bạn có thể nằm ở phía dưới gần khỉu tay và kéo mạnh để đối phương ngã rồi bỏ chạy.
Tuy nhiên, bạn nên cân nhắc kỹ trước khi sử dụng các kỹ thuật tự vệ.
Mà luôn cố gắng tránh đối đầu với kẻ xấu để tránh gặp những tình huống nguy hiểm.